Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, khoảng tháng 12 năm 2020, dư luận Việt Nam đã vô cùng kinh hoàng.
Trước sự việc một giám đốc người Hàn Quốc sát hại đồng hương.
Sau đó giấu xác vào vali để phi tang.
Vụ án không chỉ gây ám ảnh người dân sống xung quanh khu vực xảy ra án mạng.
Mà còn khiến dư luận phẫn nộ trước hành vi mất nhân tính của hung thủ người ngoại quốc.
Đây không phải vụ án đầu tiên liên quan đến người ngoại quốc trên mảnh đất hình chữ S.
Trước đó, cũng đã có nhiều vụ án mạng nghiêm trọng liên quan tới người ngoại quốc xảy ra.
Gây rúng động dư luận Việt Nam.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi hai vụ án như vậy ngay sau đây.
Khoảng 14 h ngày 4 tháng 9 năm 2008, người dân đã phát hiện tại bãi đất trống.
Nằm ven đường Hoàng Minh Giám, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Một người phụ nữ trong tình trạng.
Bị cháy đen toàn cơ thể.
Họ đã thông báo ngay vụ việc cho công an phường Trung Hòa, công an quận Cầu Giấy.
Khi nhận được tin báo 113 thì về một người dân đã phát hiện có cái xác chết bị đốt ở trên đường Hoàng Minh Giám.
Thì tôi cùng đồng chí Trần Xuân Thanh là trực tiếp xuống hiện trường đầu tiên.
Khi chúng tôi đến hiện trường, bên cạnh đống gạch và xung quanh là nước, trên một cái mô đất cao lên.
Thì phát hiện là có một xác chết bị đốt cháy, da đã bị rộp, tóc là bị cháy.
Giờ cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo từ công an quận Cầu Giấy.
Ngay lập tức, các cán bộ khám nghiệm thuộc phòng kỹ thuật hình sự công an thành phố Hà Nội và các điều tra viên đã có mặt tại hiện trường.
Qua công tác khám nghiệm, các cán bộ phòng kỹ thuật hình sự Hà Nội đã kết luận nạn nhân là nữ có độ tuổi từ khoảng 22 đến 28.
Nạn nhân bị đốt cháy, nằm gọn trong vali có kích thước.

Phần vải của vali bị cháy than hóa.
Ngay vùng đầu nạn nhân, bên ngoài khung sắt và ly có một tập giấy bị cháy than hóa.
Mặt trên có nhiều nét chữ Hàn Quốc và Việt Nam.
Ngoài ra còn có một chiếc ví bị cháy một phần.
Bên trong ví có chùm chìa khóa ba chìa.
Một bấm móng tay.
Dưới chiếc ví có xác điện thoại di động bị than hóa.
Bên ngoài khung sắt có một khóa kéo của vali nhãn hiệu Denlock.
Xác định được cái việc này, chúng tôi xác định đây là một vụ trọng án.
Cho nên ngay lập tức là chỉ huy công an quận cùng với các lực lượng của quận đã bảo vệ hiện trường.
Và tổ chức ghi lời khai nhân chứng đồng thời với cái việc là báo cáo giám đốc công an thành phố.
Để chỉ đạo các lực lượng phối hợp điều tra làm rõ.
Và các lực lượng công an thành phố thì gồm có phòng kỹ thuật hình sự, phòng hình sự, các lực lượng của phòng hình sự.
Lãnh đạo phòng hình sự, lãnh đạo phòng PC 21 công an thành phố có xuống hiện trường cùng công an quận Cầu Giấy tổ chức khám nghiệm.
Chúng tôi xác định đây là cái vụ giết người, đốt xác rất là dã man.
Cho nên thực hiện anh em quyết tâm thực hiện để điều tra làm rõ.
Khi xác định cái này thì trong cái hiện trường thì không xác định được nhân thân lai lịch của nạn nhân.
Cho nên là công an quận Cầu Giấy đã chỉ đạo thành phố cùng các lực lượng nghiệp vụ.
Cùng với các quận xung quanh là quận từ Thanh Xuân.
Ba Đình, công an Từ Liêm tổ chức thông báo để tìm tung tích của nạn nhân.
Xét thấy tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã quyết định thành lập ban chuyên án để áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Và tập trung lực lượng tổ chức điều tra.
Việc truy tìm hung thủ và danh tính nạn nhân được gấp rút tiến hành.
Ngay lúc này, cơ quan cảnh sát điều tra đã đạt giả thiết.
Hung thủ rất có thể là người có quen biết với nạn nhân.
Đặc biệt, đây là vụ án đoạt mạng người với phương thức rất tinh vi lần đầu tiên xuất hiện.
Cán bộ khám nghiệm và điều tra viên ngay từ đầu cũng xác định đây là hiện trường phụ.

Thủ phạm là phải sự quen biết nhau và có quan hệ với đối tượng, sâu sắc với đối tượng.
Từ đó với những đánh giá của chúng tôi thì đã giúp cơ quan điều tra truy bắt đối tượng cũng.
Tìm ra tung tích nạn nhân một cách nhanh chóng nhất.
Việc xác định danh tính nạn nhân được tiến hành hết sức khẩn trương.
Các nhà trọ, trường học tại Cầu Giấy, khu vực phường Trung Hòa và các khu vực lân cận được lực lượng điều tra rà soát.
Nhiều tổ công tác cùng lúc áp dụng song song các biện pháp điều tra, nắm tình hình tại địa bàn xảy ra vụ án, cũng như thu thập những chứng cứ có liên quan.

đã có những cuộc họp khẩn để cùng với lực lượng điều tra công an thành phố
Biện pháp, đã phải mất rất nhiều ngày đêm để đi truy tìm những cái nơi mà có khả năng để.
Nhà của nữ sinh viên đã bị mất tích kia. Tại cơ quan công an, anh trai của.
Người mất tích đã nhận định chùm chìa khóa mà công an thu.

Và xác định khớp với các khóa cửa, khóa đồ của nữ sinh viên này.
Danh tính nạn nhân đã được xác định là Đỗ Thị Hoa và.
Hung thủ gây án cũng đã được khoanh vùng.
Lúc này, những dấu vết thu lượm được từ hiện trường vẫn đang được các cán bộ khám nghiệm phân tích.
Nhưng những tài liệu còn sót lại cùng với thi thể của nạn nhân dần hé mở ra tung tích của nạn nhân.
Đặc biệt là nhận dạng chữ viết từ sổ tay cá nhân của người xấu số.
Trong quá trình điều tra có thể đối với những vụ án mà đối tượng sử dụng cái thủ đoạn mà dùng xăng tẩm đốt.
Thì cũng rất nhiều khó khăn trong quá trình chúng tôi khám nghiệm hiện trường.
Những cái tài liệu ban đầu thu thập tại hiện trường cũng gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng với sự nỗ lực và cái sự quyết tâm và sự tỉ mỉ của cán bộ chiến sĩ đã tập trung ngay từ khâu ban đầu là khâu khám nghiệm hiện trường.
Vì đây là những vụ án đặc biệt nghiêm trọng và giết người rất dã man.
Chính vì thế cho nên lực lượng điều tra của công an thành phố cũng như là công an quận phường đã tập trung vào cái việc tổ chức điều tra rất là kỹ.
Ngay từ ban đầu hiện trường và tổ chức rà soát rất kỹ tất cả những cái tài liệu để thu thập những tài liệu có liên quan đến vụ án.
Có thể nói đây là một cái vụ án mà chúng tôi đã sử dụng một cái lực lượng trinh sát rất lớn để tập trung vào cái việc tổ chức điều tra.
Sau khi những chứng cứ thu được tại hiện trường, cùng với sự khẳng định của người nhà nạn nhân về những vật dụng cá nhân của người mất tích.
Đã được xác định là trùng khớp, thì việc dựng lại quan hệ của nạn nhân đã được tiến hành hết sức khẩn trương.
Hành trình của nạn nhân trước khi mất tích cũng được tính bằng giờ, bằng phút.
Những cán bộ điều tra, những trinh sát phải.
Chia ra làm nhiều nhóm nhỏ để tiến hành ra xét một cách khẩn trương.
Cán bộ sĩ công an phường và đội hình sự công an quận cùng kết hợp với phòng PC45 đã phải chia nhau rà soát vào cái thời điểm gây án. Chúng tôi đã phải hỏi từng người dân, kể cả những người đi đường, xe ôm trên toàn bộ đường Trần Hưng và đường Hoàng Minh Giám, đường Nguyễn Thị Định. Mà nó vất vả một cái là vì vụ việc nó xảy ra vào buổi giờ tan tầm vào buổi tối.
Hai nữa là cái việc xảy ra nó ở một nơi hầu như không có người.
Trên việc rà soát là đòi phải rất mất thời gian và phải hỏi lại rất kỹ.
Mãi đến ngày hôm sau, tức là sau khoảng đến tối ngày hôm sau thì chúng tôi mới tìm được cái nhân chứng đầu tiên là cái anh xe ôm.
Là cung cấp cái thông tin là có một người đàn ông dáng cao to đeo kính, kéo một cái ba lô màu xanh.
Trùng với đặc điểm dấu vết ở hiện trường đang đi ở trên đường Điền Hưng.
Và hỏi đường về phía Bixi.
Sau đó thì tiếp tục rà soát dọc trên đường Trần Hưng.
Đến cận 11 giờ ngày hôm đấy, chúng tôi tìm thêm một nhân chứng thứ hai là một ông xe ôm.
Ông khẳng định là có một người mà đã có một cái chi tiết rất hay là ông đấy có nói chuyện với cả cái người thanh niên đó.
Và ông Khang khẳng định đấy là người nước ngoài học tiếng Việt.
Sau những giờ điều tra liên tục, sự căng thẳng và mệt mỏi hiện lên gương mặt của những người làm án.
nhưng những giây phút ngắn ngủi ấy trở qua lúc này
Rất nhanh, thay vào đó là sự tâm huyết với công việc và một tinh thần đấu tranh không khoan nhượng với cái ác.
Qua quá trình xác minh, các cán bộ điều tra đã sâu chuỗi lại một số vụ việc và dựng lại được hành trình.
Cũng như các mối quan hệ của nạn nhân.
Cũng giống như nhiều nữ sinh đại học khác, Đỗ Thị Hoa sinh ra trong một gia đình nhà nông.
Cố gắng học hành thi đỗ đại học, lên thành phố học hành với biết bao thứ phải chi tiêu.
Cô gái trẻ vừa học vừa kiếm tiền làm thêm để trang trải cho công việc.
Và cũng là giúp đỡ phần gánh nặng cho gia đình.
Trong lớp thì bạn ấy là một người rất là hiền lành, bạn ấy thường ngồi bàn 1 và ngồi ngay cạnh cửa.
trong lớp bạn ấy cũng là một người rất là hiền lành bạn ấy thường ngồi bàn một và ngồi ngay cạnh cửa
Em thì là một người chăm học, hiền lành, ngoan ngoãn và cũng tham gia các hoạt động của lớp.
Còn khi mà sự việc xảy ra thì thực sự là với lớp em thì đấy là một cú sốc rất là lớn.
Ngoài bạn bè, thầy cô ở trường, người thân trong gia đình, Hoa còn có mối quan hệ dựa vào công việc làm gia sư của mình.
Một số đối tượng nghi vấn được gọi hỏi.
Có những người bạn học của Hoa cũng như những người đã thấy Hoa làm gia sư tiếng Việt.
Trong những đối tượng mà cơ quan điều tra triệu tập.
Có một người nước ngoài tên là Can.
Khanh được chú ý hơn.
Vì những chứng cứ trong quá trình điều tra cho thấy.
Đây là đối tượng có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Mối tình của họ được các bạn bè trong trường đại học của Hoa biết được.
Song song với đó.
Cơ quan điều tra cũng gửi giám định mẫu DNA.
Tinh dịch thu được cho người nạn nhân.
Mẫu DNA ở tinh dịch trong người nạn nhân Đỗ Thị Hoa.
Trùng khớp với DNA của đối tượng.
Khẳng định từ những chứng cứ thu được.
Cùng với kết quả giám định của cơ quan khoa học hình sự.
Thì đã có đủ cơ sở để kết luận.
Khanh chính là thủ phạm.
Gây ra vụ giết người đốt xác.
Sau nhiều giờ đấu tranh.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Thì Khanh đã phải cúi đầu nhận tội.
Là đã sát hại dã man cô sinh viên.
Khi điều tra làm rõ.
Việc này kết hợp với cái việc khám nghiệm hiện trường.
Thu thập tài liệu dấu vết tại hiện trường.
Thì đã đấu tranh rất quyết liệt với đối tượng này.
Ban đầu thì đối tượng này không khai nhận tội.
Sau bằng các cái tài liệu chứng cứ.
Cơ quan điều tra thu thập được.
Cùng với các cái đấu tranh có cái biện pháp rất kiên quyết.
Nên đối tượng cuối cùng đã phải nhận tội.
Khi vào Việt Nam, Khanh thuê trọ tập thể tại Đại học Hà Nội Thanh Xuân.
Với mục đích du lịch và tìm kiếm việc làm.
Tại đây, vào tháng 5 năm 2008, Khanh có quen với Hoa.
Sinh viên năm thứ tư của một trường đại học tại Hà Nội.
Và thuê chị Hoa dạy tiếng Việt.
Quá trình dạy học, giữa hai người đã có quan hệ tình cảm với nhau.
Khoảng 11 giờ ngày 3 tháng 9 năm 2008.
Khanh có hẹn chị Hoa một buổi chiều đến nhà Khanh chơi.
Đến 16 h ngày ba tháng 9.
Trong lúc ngồi trò chuyện thì chị Hoa có đề cập.
Trước khi quan hệ tình cảm với Khanh.
Chị đã có bạn trai là người Việt Nam.
Nghe chị Hoa nói vậy, Khanh rất ghen tức và chửi mắng chị Hoa.
Do bị xúc phạm, chị Hoa đang ném quyển sách trên tay vào người Khanh.
Khanh tức giận lao vào dùng hai tay bóp cổ chị Hoa cho đến khi tắt thở.
Sau khi sát hại chị Hoa, Khanh nảy sinh ý định phi tang xác của chị.
Hắn nhìn quanh và phát hiện vali loại to của mình trong góc nhà.

Xác của chị Hoa cùng tất cả tư trang của chị vào vali.
Hắn dùng vỏ chai nhựa 7 Up đi bộ ra mua xăng.
Tại cây xăng trên đường Nguyễn Trãi.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất

Kéo vali đựng xác của chị Hoa.
Vẫy taxi đến khu vực Bixi.
Đường Trần Duy Hưng.
Rồi xuống xe đi bộ.
Kéo theo chiếc vali.
Đợi khi trời tối.
Hắn kéo chiếc vali và cầm chai xăng đi ra đường Hoàng Minh Giám.
Đi khoảng 400 m.
Có bãi đất trống vắng người.
Y đã đổ xăng đốt chiếc vali đựng xác chị Hoa.
Khi thực hiện xong.
Y đi bộ một đoạn rồi bắt taxi về nhà trọ.
Trong các cái vụ án mà.
Đối tượng giết người.
Mà có cái thủ đoạn phi tang.
Thì thường là có mối quan hệ chặt chẽ với nạn nhân.
Ví dụ chẳng hạn như là vợ chồng.
Hoặc là yêu nhau.
Hoặc là bạn bè thân thiết nhau.
Thì sau khi mà do có thể.
Một cái mâu thuẫn bột phát nào đấy.
Và dẫn đến hành vi giết người.
Thì thường đối tượng là.
Dùng thủ đoạn là phi tang.
Bằng cách là mang.
Giấu xác nạn nhân đi.
Hoặc là có thể làm những cái thủ đoạn.
Để cho cơ quan điều tra không phát hiện được nạn nhân là ai.
Sự ghen tuông.
Cộng với tính côn đồ.
Đã khiến Can trở thành kẻ độc ác.
Đoạt mạng người không ghê tay.
Nhưng cuộc đời luôn có sự công bằng.
Kẻ thù ác phải gặp quả báo.
Mà chính hắn đã gây ra.
Canh đã phải đứng trước vành móng ngựa.
Nhận bản án thích đáng cho tội ác của mình.
Vụ án đã khép lại.
Nhưng bài học đắt giá được trả.
Bằng tính mạng con người thì còn mãi.
Đây là một lời cảnh báo.
Với các bạn trẻ.
Một lần nữa, hãy cẩn trọng với những mối quan hệ xã hội.
Đặc biệt là các bạn gái.
Trong quan hệ tình cảm.

Và chúng ta có thể hiểu rằng có nhiều cái mối quan hệ phức tạp. Và những cái mối quan hệ phức tạp đấy, chính vì thế cho nên là nó mới nảy sinh ra những cái mâu thuẫn phức tạp. Trong quá trình đấy thì những cái quan hệ này thì các bạn trẻ thì thường.
Hay có cái kiểu là cũng có cái xấu hổ hoặc là có cái giấu giếm gì đấy chẳng hạn. Và chính vì thế khi quá trình nó xảy ra vụ án là rất khó khăn trong quá trình điều tra.
Còn thí dụ như một mối quan hệ công khai.
Tất cả mọi người đều biết.
Thì bản thân đối tượng có muốn gây án.
Cũng khó khăn, cũng cảm thấy.
Có một cái gì đấy là rất lo sợ.
Không dám gây án.
Nhưng chính vì những cái mối quan hệ mà mờ ám.
Nó không trong minh bạch như vậy.
Thì cũng đấy là một trong những cái điều kiện.
Để thủ phạm có thể gây án dễ dàng hơn.
Và nó cũng rất khó khăn trong quá trình điều tra.
Của cơ quan điều tra.
Thế cho nên là theo quan điểm của tôi thì cũng có một cái lời khuyên.
Với các bạn trẻ.
Trong quá trình quan hệ thì chúng ta cũng nên có những cái mối quan hệ.
Trong sáng, minh bạch.
Mà tất cả mọi người đều biết.
Thì nó sẽ thuận lợi hơn và an toàn hơn cho chính bản thân.
Nếu như nạn nhân không quá dễ dãi trong tình cảm.
Nếu như nạn nhân tế nhị hơn.
Trong cách cư xử.
Cân nhắc từng câu nói, cử chỉ, hành động.
Và cả hai kiềm chế được bản thân.
Thì có lẽ tình yêu giữa cô nữ sinh trẻ trung.
Và chàng thanh niên ngoại quốc.
Có thể có một kết cục.
Kết thúc không có hậu.
Dù sao cũng đã xảy ra.
Một bài học lớn cho các bạn gái trẻ mới bước vào tình yêu.
Và luôn nhìn tình yêu màu hồng.
Thì hãy cảnh giác.
Đó là những thông điệp.
Mà những người làm chương trình muốn gửi gắm.
Với các bạn trẻ đang yêu.
Khoảng 20 giờ.
ngày mười ba tháng bốn năm hai nghìn mười một
Nhận được tin báo từ công an huyện Duy Tiên.
Các lực lượng nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Hà Nam.
Đã nhanh chóng có mặt.
Tại mương nước thôn Lãnh Trị.
Xã Mộc Nam.
Những ánh đèn pin quệt qua quệt lại.
Như muốn xuyên qua màn đêm đặc quánh.
Để thấy rõ hơn.
Thi thể của người xấu số.
Đang nổi dưới lòng mương.
Công tác khám nghiệm hiện trường.
Của cơ quan cảnh sát điều tra.
Được tiến hành khẩn trương.
Và cẩn trọng.
Dưới sự chứng kiến.
Của đại diện viện kiểm sát.
Bác sĩ pháp y.
Và chính quyền địa phương.
Mương nước tại vị trí phát hiện tử thi.
Rộng 5,8 mét.
Mặt nước lặng.
Dòng nước đứng.
Mức nước sâu khoảng 0,3 mét.
Có nhiều bèo.
Và cây dừa nước nổi.
Trên bề mặt.
Mương nước này chạy theo hướng đông tây.
Tiếp giáp thôn Lãnh.
Xã Mộc Nam.
Và thôn Chuông.
Xã Châu Giang.
Theo nguồn tin của quần chúng nhân dân cung cấp.
Khoảng 18 giờ cùng ngày.
Phát hiện thi thể này là người thôn Chuông.
Chiều chiều vẫn thường ra bắt cá.
Ở bờ mương này.
Mình đi đánh cá.
Mình đi thì một quãng.
Mình cứ qua đi qua lại mấy lần rồi.
Có cái linh tính nó thế nào.
Thì mình quay lại lần thứ ba.
Lần thứ tư.
Thì mình mới biết là người mình phát hiện ra thôi.
Chúng tôi bây giờ xuống tới hiện trường.
Thì thấy rằng cái xác tử thi.
Đã trương thối.
Và cái thời.
Nạn nhân này chết.
Có thể là từ 5 đến 7 ngày rồi.
Nhìn sơ bộ thì.
Ngoài cái việc.
Tại hiện trường.
Qua tảng gạch.
Tảng đá.
Và có hai cái cọc tre.
Được níu bằng dây dù.
Để đè vào phần mông của nạn nhân.
Thì chúng tôi cho đây là vụ trọng án.
Tử thi đã bị ngâm dưới nước quá lâu.
Không có giấy tờ tùy thân.
Và tài sản.
Nhưng trang phục trên người.
Khá ăn diện.
Nên có thể.
Là người từ địa phương khác đến.
Mở rộng khu vực hiện trường.
Trong đêm tối.
Nhưng đội khám nghiệm.
Vẫn kiên trì tìm kiếm.
Những dấu vết.
Hay hung khí.
Mà hung thủ đã bỏ lại.
Sau khi gây án.
Có thể nạn nhân bị cướp hiếp tại đây.
Nhưng do kháng cự lại.
Nên đối tượng đã sát hại.
Rồi giấu xác xuống mương.
Để phi tang.
Đây là nơi kẻ thù ác.
Đã ra tay.
Hay chúng gây án ở nơi khác?
Rồi mang xác nạn nhân đến đây.
Để dựng hiện trường giả.
Nhằm đánh lạc hướng.
Kết quả của công tác khám nghiệm.
Là yếu tố.
Hết sức quan trọng.
Giúp tình huống.
Cho công an điều tra.
Vào thời điểm này.
quá trình khám nghiệm hiện trường
Có rất nhiều trận mưa.
Công tác phát hiện.
Các dấu vết.
Tại hiện trường đã.
Gần như đã bị.
Khu vực mương nước.
Phát hiện xác nạn nhân.
nằm giữa các nơi khác
Đồng lúa.
Và con chấm của thôn Lãnh Trị.
Là khu nghĩa trang của xã.
Còn khu dân cư sinh sống.
Cách khá xa.
Nên rất vắng vẻ.
Phải chăng đó chính là địa bàn thuận lợi?
Mà đối tượng đã chọn.
Để gây án.
Một trong những vật chứng.
Thu lượm được.
Sau công tác khám nghiệm.
Đó là tảng gạch.
Đè lên lưng của nạn nhân.
Có ba mặt ốp gạch men màu trắng đá cũ.
Rất có thể.
Của một hộ dân nào đó.
để giúp tình huống
Khi sửa chữa tường nhà.
Vậy tảng gạch này.
Được lấy từ khu vực nào?
Có liên quan gì?
Đến hiện trường vụ án.
Khi một điều tra viên tìm đến.
Khu vực xóm 6.
Của thôn Lãnh Trì.
Đã thu thập được.
Một số thông tin quan trọng.
Qua công tác.
Rà soát địa bàn.
Mở rộng khu vực hiện trường ra.
Thì chúng tôi phát hiện.
Tại khu vực đầu làng.
Của thôn Lảnh Trì.
Tại một nhà dân.
Có miếng bê.
Miếng bê tông.
Đã đè lên.
Sang nạn nhân.
Thì qua tìm hiểu.
Chủ nhà dân.
Đấy đã cung cấp.
Là cách đây.
Thì nhà người ta có phá.
Khu vực công trình phụ.
Và để người ta xây mới.
Thì các tảng bê tông.
Người ta có.
Để ba tảng bê tông.
Bây giờ ra.
Thì người ta xác định là.
Có mất một miếng bê tông như vậy.
Việc xác định được vị trí.
Vẫn chưa hé mở.
Thêm điều gì.
Cho công tác điều tra.
Chính vì vậy.
Các cán bộ chiến sĩ.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Hà Nam.
Phải tiếp tục.
Những chi tiết khác.
Của công tác khám nghiệm.
Do tử thi.
Bị ngâm nước quá lâu.
Đang trong giai đoạn.
Bị biến dạng.
Không còn thu được.
Dấu vân tay.
Việc xác định.
Danh tính nạn nhân.
Trở nên bế tắc.
Tại hiện trường.
Gần như bị xóa sạch do.
Trước đó vài ngày.
Đội khám nghiệm.
Chỉ có thể thu được.
Một số mẫu phẩm.
Để sau này.
Phục vụ so sánh.
Trong công tác khám nghiệm.
Gen cần thiết.
Để xác định rõ.
Nguyên nhân tử vong.
Và cơ chế hình thành.
Các tổn thương.
Của người xấu số.
Cơ quan điều tra.
Đã tiếp tục.
Gửi trưng cầu giám định.
Tới trung tâm pháp y.
Của tỉnh Hà Nam.
Việc giải phẫu tử thi.
Được tiến hành cẩn trọng.
Ở phần đầu.
Có nhiều vết rách da.
Hình chữ U.
Có ba cạnh bằng nhau.
Kích thước 2,3 cm.
Phía bên trong hộp sọ.
Có nhiều vết lúng.
Tại bản kết luận.
Giám định pháp y tử thi.
Đã kết luận.
Đa chấn thương vùng đầu.
Nguyên nhân chính.
Dẫn đến tử vong.
Của nạn nhân.
Là chấn thương sọ não nặng.
Xác định có dấu hiệu tội phạm.
vào ngày mười bốn tháng bốn
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự.
Dưới sự chỉ đạo.
Của ban giám đốc.
Công an tỉnh.
Lãnh đạo phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Đã triệu tập.
Cuộc họp khẩn cấp.
Trong toàn đơn vị.
Đứng trước vụ án khá phức tạp.
Không danh tính.
Người bị hại.
Không dấu vết hiện trường.
Nên việc xác định.
Động cơ gây án.
Của hung thủ.
Bắt nguồn từ.
Mâu thuẫn cá nhân.
Do tình ái.
Hay đơn thuần.
Là giết người.
Vẫn là bài toán.
Chưa có lời giải.
Cho các điều tra viên.
Sau khi nghe báo cáo.
Về công tác nắm tình hình.
Lãnh đạo phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Đã giao nhiệm vụ.
Cho các tổ công tác.
Triển khai theo.
Nhiều hướng điều tra.
Bên ngoài của nạn nhân.
Vay.
Chân thì đi tất.
Móng chân móng tay.
Đầu thì đầu tém.
Mặt thì biến dạng hết.
Khi chúng tôi khám nghiệm.
Cũng xác định.
Thì chúng tôi cũng cho rằng là.
Và biến dạng.
Cho nên khả năng nhiều là.
Cô gái trẻ.
Tầm độ tuổi.
Thế cho nên là.
Cái suy nghĩ.
Chúng tôi nghĩ là.
Các cô gái.
Của nhà hàng.
Làm ăn nơi xa, trên đường về thì bị các đối tượng.
Giết hoặc hiếp.
Đưa đến.
Khu vực hiện trường.
Từ giả thuyết về công việc của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã tiến hành rà.
Soát các nhân viên nữ.
Làm việc tại các nhà hàng.
Thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý.
Và các tỉnh lân cận.
Xem có ai báo mất tích.
Hay vắng mặt nhiều ngày.
Chưa quay lại làm việc hay không.
Những tiếp viên nữ.
Thường lui tới các quán karaoke.
Hay gội đầu tẩm quất.
Cũng được rà soát.
Hết sức kỹ lưỡng.
Nhưng mọi cố gắng.
Của nhiều tổ công tác.
Vẫn chưa thu được.
Kết quả nào khả quan.
Bắt đầu là.
Có thể là giết cướp.
Có thể giết vì mục đích.
Nội dung tình ái.
Có thể là mâu thuẫn cá nhân.
Nhưng bởi vì tại sao?
Chúng tôi cũng có những cái lọc là.
Nếu mà giết về tài sản.
Thì đương nhiên.
Tài sản của chị mang.
Mang trên người là.
ít những cái dây chuyền
Cũng không mất.
Và cái tình ái.
Thì cũng chưa có chứng minh.
Cái căn cứ.
Để chúng tôi tập trung.
Đương nhiên phải là những đối tượng.
Thứ nhất là.
Phải hoạt động xã hội.
Chứ không thể là bó gọn.
Ở trong cái địa bàn.
Cái của cái xã.
Được, làm ăn thuần túy được.
Chính vì vậy.
Là chúng ta đã mở rộng.
Cái địa bàn.
Thông tin rộng rãi.
Truy tìm tung tích nạn nhân.
Trên 63 tỉnh thành.
Cũng như là.
Các địa bàn xung quanh.
Cái tung tích này.
Xác định hướng điều tra chính của vụ án.
Là phải làm rõ được danh tính nạn nhân.
Cơ quan điều tra hy vọng nhiều.
Vào thông tin.
Từ những trường hợp mất tích.
Của các địa phương.
Trên cả nước.
Nhiều ngày đã trôi qua.
Và rồi một tia hy vọng lóe lên.
Khi công an tỉnh Hà Nam.
Bất ngờ nhận được nguồn tin.
Của công an tỉnh bạn.
Qua xác minh.
Công an phường Quang Trung.
Của thành phố Hưng Yên.
Có xác định là.
Có một cái trường hợp ở.
Thì có một cái chị quê ở.
Huyện Mộc Châu.
Tỉnh Sơn La.
Có đến đấy.
Thuê phòng sau đó.
Ở khoảng 2-3 ngày.
Đến ngày mùng 3 tháng 4.
Chị đi đâu.
Kiện để lại cái đồ đạc.
Tài sản tư trang.
Mới đầu nhận tin thì.
Công an phường Quang Trung cho biết là.
Theo như chủ khách sạn cho biết thì.
Chị này có mặc cái quần áo.
Và các thứ đặc điểm tư trang.
Tương tự.
Nhưng mà khi.
Sau khi nhận được tin.
Cơ quan điều tra.
Công an tỉnh Hà Nam.
Đã cử cán bộ.
Tiến hành xuống xác minh.
Qua xác minh.
Xác định là cái.
Về cái chiều cao.
Cũng như về một số.
Cái đặc điểm nhân dạng của chị.
Mặc dù có cái đặc điểm.
với quần áo tương tự
Như là chiều cao, cân nặng.
Cũng như độ tuổi.
Không đúng với cái tầm đấy.
Những ngày sau đó.
Vẫn có thêm vài trường hợp.
Báo mất tích.
Ở các tỉnh.
Như Yên Bái.
Tới cơ quan điều tra.
Nhận diện người thân.
Nhưng kết quả.
Vẫn không phải là nạn nhân.
Trong vụ án.
Công việc dường như.
Mò kim đáy bể.
Nhưng ban chuyên án.
Vẫn không chịu bỏ tay.
Tổ trinh sát tiếp tục.
Tiếp cận những người chạy xe ôm.
Gần khu vực hiện trường.
Để nắm thêm nguồn tin.
Về những khách hàng.
Họ đã chở.
Xem ai có ngoại hình.
Gần giống với người bị sát hại hay không.
Thông tin từ Cục xuất nhập cảnh cho biết.
Đơn trình báo.
Người mất tích.
Do vợ chồng anh Chính.
Và chị Tú Anh.
Có địa chỉ.
Tại khu tập thể.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Gửi tới với nội dung trình báo.
Về một người bạn.
Quen thân với gia đình anh.
Là người Trung Quốc.
Nhưng sau khi nhập cảnh.
Về Việt Nam.
Có hẹn gặp.
Nhưng đột nhiên.
Mất liên lạc nhiều ngày nay.
Gặp được chị Tú Anh.
Thì chúng tôi lại.
Được chị Tú Anh cung cấp.
Cái mối quan hệ.
Mà khi chị Tiên.
Sang Việt Nam.
Thì chị thường.
Cái khu vực.
Bến xe Gia Lâm.
Quận Long Biên.
Quyết tâm lần theo.
Manh mối mới được cung cấp.
Một tổ công tác.
Của công an tỉnh Hà Nam.
Tức tốc lên đường.
Phối hợp với công an.
Huyện Gia Lâm.
Thành phố Hà Nội.
Ra soát toàn bộ.
Các nhà nghỉ.
Khách sạn trên địa bàn huyện.
Nơi có thể.
Chị Tiên đã lưu trú.
Thông qua cục xuất nhập cảnh.
Mời gia đình chị Tiên.
Sang làm việc.
Với cơ quan điều tra.
Để nhận diện người thân.
Nhưng ban đầu.
Chúng tôi cho nhận diện ảnh.
Thế và thông qua.
Cái điện ảnh này.
Thì anh chồng.
Thế và người con.
Tương đối giống.
Tương đối giống.
Thế chính vì lẽ đó.
Và chúng tôi cũng.
Lấy toàn bộ.
Tất cả những cái.
Em ruột chị Tiên.
Để đề nghị viện.
Khoa học hình sự giám định.
Phải xác định.
Đó chính là.
Nạn nhân Kim Sơn Tiên.
mùa xuất nhập
năm mùa xuất nhập
Tại Chiết Giang, Trung Quốc.
Danh tính nạn nhân.
Đã được làm sáng tỏ.
Nhưng lý do nào?
Dẫn đến cái chết thương tâm.
Vẫn còn nhiều uẩn khúc.
Những người thân.
Của chị Tiên cho biết.
Mỗi khi sang Việt Nam.
Chị thường tìm mối giao dịch.
Bán các mẫu hàng.
Là loại túi ni lông.
Đựng sữa đậu nành.
Tại thị xã Từ Sơn.
Tỉnh Bắc Ninh.
Nhưng khi trinh sát tiếp xúc.
Với chủ cơ sở sản xuất này.
Anh ta lại cho biết.
Chỉ gặp chị Tiên.
Có một lần.
Do một người chạy xe ôm.
Chở đến cách đây vài tháng.
Vì giá cả hợp lý hơn.
Trong nguồn hàng khác.
Mà cơ sở này.
Đã phải lấy.
Vài tấn hàng của chị Tiên.
Họ thanh toán.
Theo kiểu gối đầu.
Sau mỗi lần giao dịch.
Gần đây nhất.
Chủ cơ sở này.
Đã thu xếp được.
600 triệu đồng.
Hẹn thanh toán.
Cho chị Tiên.
Trước khi nhập đợt hàng mới.
Nhưng chưa thấy chị.
Cho người đến lấy.
Trong quá trình.
Hùng về thanh toán.
Hùng được một vài lần thì.
Còn sau hôm.
Hùng cũng có dắt.
Tuyên về giới thiệu.
Bên nhà máy.
Thì mình cũng chỉ biết.
Hùng giới thiệu thế.
Còn thực ra.
Mình cũng không.
Ai mà cũng không biết tiếng.
Không biết tiếng Việt.
Người nói chuyện.
Cũng không biết đều.